Sau đây là thông tin về cảnh báo lũ, lũ quét và sạt lở đất khu vực vùng núi phía Bắc.
Từ 13 h ngày bốn tháng 6 đến 7 h ngày năm tháng 6, khu vực Bắc Bộ đã có mưa vừa mưa to như Bảo Hà, Lào Cai 78 mm, Văn Chấn, Yên Bái 73 mm, Lâm Sơn, Hòa Bình 55 mm.
Trên thượng lưu sông Lô đã xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2 mét.
Mực nước thượng lưu sông Thao đang lên. Cảnh báo trong 6 đến 12 giờ tới, mực nước thượng lưu sông Thao tiếp tục lên nhanh, biên độ lũ lên từ 1,5 đến 2 mét.
Trong 12 đến 24 giờ tới, mực nước thượng lưu sông Thao sẽ lên chậm, biên độ lũ lên từ 0,5 đến 0,7 m.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ tại các trạm thủy văn trên sông Thao đều ở mức dưới báo động 1.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các tỉnh như Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.